Thưa quý vị, tại phần xét hỏi của phiên tòa xét xử vụ bán rẻ 9 triệu cổ phần Sidico.
Diễn ra vào ngày 28 tháng 12, bị cáo Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc IBC thừa nhận phát hành cổ phiếu là sai.
Nhưng cho rằng chỉ thực hiện theo ý kiến chỉ đạo của bị cáo Tất Thành Cang.
Bị cáo Tề Trí Dũng khai, sau khi nhận được tờ trình của nhóm đại diện vốn trình ABC.
Thì phân công cho phòng tài chính kế hoạch tham mưu để trên cơ sở đó sẽ trình cho hội đồng thành viên.
Sau khi có ý kiến hội đồng thành viên thì bị cáo Dũng được phân công báo cáo với Ủy ban Nhân dân thành phố.
Bị cáo Dũng cho biết các thành viên hội đồng thành viên thống nhất 100% phương án 2.
Phát hành 9 triệu cổ phần cho cổ đông chiến lược là công ty Nguyễn Kim thông qua hình thức thư tín.
Đầu tháng 4 năm 2017, Tề Trí Dũng thay mặt IBC ký văn bản xin ý kiến Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về phương án phát hành cổ phần tại Sadeco, dẫn đến việc giảm tỷ lệ sở hữu tại Sadeco từ 44% xuống 28.
Sau khi báo cáo, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố chuyển cho phòng chức năng tham mưu.
Chi cục Tài chính Doanh nghiệp, Sở Kế hoạch Đầu tư và Hội đồng thành viên IBC.
Trong đó, Ủy ban Nhân dân thành phố giao hội đồng thành viên IBC căn cứ vào đề án tái cơ cấu.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt từ tháng 12 năm hai nghìn.
Lựa chọn phương án phát hành đảm bảo tối ưu và hợp pháp cho doanh nghiệp nhà nước.
Thực hiện việc quản lý đầu tư theo Nghị định 91.
Sau khi gửi văn bản xin ý kiến Ủy ban Nhân dân, Nguyễn Hữu Tín lúc này là phó văn phòng.
Ủy ban Nhân dân thành phố gọi cho bị cáo Dũng, nói rõ văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Chỉ trình cho thường trực sau khi có ý kiến của thường trực thành ủy.
Do đó, sau này trong báo cáo của IBC gửi Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố.
Vào tháng 6 năm 2017 có nội dung Thường trực Thành ủy đã đồng ý phương án này.
Theo Tề Trí Dũng khai tại tòa, văn bản chỉ đạo số 495 của đồng chí Phó Bí thư Thường trực.
Là rất quan trọng để 5 trên 7 thành viên hội đồng thành viên Sadeco biểu quyết phương án phát hành.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin về phiên tòa này vào các bản tin sau.